Bộ Tài chính đề xuất Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết theo trình tự thủ tục rút gọn.
Giữ nguyên mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay trong năm 2021 là 2.100 đồng một lít.
Bộ Tài chính dự tính việc giữ nguyên mức thuế trong năm 2021 sẽ làm số thu giảm khoảng 860 đến 960 tỷ đồng mỗi năm.
Theo cơ quan này, đây chính là mức hỗ trợ trực tiếp để góp phần giảm giá nhiên liệu bay.
Chi phí nhiên liệu đầu vào cho doanh nghiệp vận tải hàng không.
Mức giảm này có thể giúp doanh nghiệp hàng không duy trì hoạt động, phục hồi sau khủng hoảng do ảnh hưởng của dịch COVID-19.